Của tai mũi họng như vậy thì ở những bệnh nhân như là trẻ em thì sao ạ?
Thưa Phó giáo sư Diệu Thúy ạ, các trẻ em thì có, tức là đã nếu mà có những cái bệnh lý về hô hấp như vậy.
Thì cái việc tái phát nó có phải là thường xuyên hay không?
Vâng, như chúng ta đã biết là trẻ em thì lại là đối tượng còn đặc biệt hơn, nhạy cảm hơn rất nhiều.
Người ta tính trung bình của trẻ em Việt Nam trung bình một năm ấy.
Thì một đứa trẻ mà chẳng hạn 1 tuổi, một năm nó có 4 đến 6 đợt nhiễm khuẩn hô hấp trên.
Nghĩa là viêm mũi họng, viêm tai và 1 đến 2 đợt nhiễm khuẩn hô hấp dưới là viêm phổi, viêm phế quản.
Chứng tỏ là cái tần suất rất là cao ở trẻ em.
Như chúng ta nói rồi, giải phẫu là không ổn, cái thứ hai là miễn dịch cũng không ổn.
Cái thứ ba là dinh dưỡng, nó phụ thuộc vào bà mẹ, chế độ dinh dưỡng khác nhau.
Cho nên đứa trẻ chính vì thế mà nó rất dễ bị nhiễm trùng tái đi tái lại.
Nếu ở tuổi bé thì nhiễm trùng là virus, vi khuẩn.
Rồi lớn hơn một chút thì bắt đầu nó ra môi trường nhiều, nó càng đi chơi rộng, càng tiếp xúc với nhiều đối tượng.
Thì nó lại lây nhiều vi khuẩn virus vào, nó lại tiếp xúc nhiều tố dị nguyên rồi bụi mịn.
Các bệnh dị ứng bắt đầu tăng lên.
Cho nên đối tượng trẻ em là đối tượng cực kỳ nhạy cảm và đặc biệt là trong 5 năm đầu đời.
Có một chương trình riêng gọi là chương trình lồng ghép phòng chống bệnh tật trẻ em ấy.
Thì chương trình đấy dành riêng để mà chuẩn đoán, phân loại và xử trí sớm.
Tất cả những trẻ dưới 5 tuổi có bệnh lý hô hấp.
Cho nên ở dưới 5 tuổi thì có rất là nhạy cảm và trẻ em thì nó cũng tái tái lại liên tục.
Nhưng mà càng lớn ngoài 6 tuổi thì nó ổn dần, ổn dần lên, ổn dần lên. Dạ vâng ạ.
Và ở trẻ em thì có thấy rằng là có rất nhiều ông bố bà mẹ thì lại có những cái hướng giải quyết khá là.
Người ta gọi là bị sai lầm trong cái việc mà chữa trị hoặc là tự ý chữa trị.
Và chăm sóc với những đứa trẻ mà mắc về các bệnh lý hô hấp.
Vậy thì Phó giáo sư Thúy có thể chia sẻ rõ hơn về những sai lầm mà các cha mẹ gặp phải khi chăm sóc con không ạ?
Và từ những sai lầm này thì trẻ có thể gặp phải những biến chứng như thế nào?
Về sức khỏe. Vâng, chúng ta cũng biết là bây giờ thì số trẻ con ở Việt Nam là mỗi gia đình tôi khuyến cáo đẻ rất ít con.
Thông thường chỉ 1 đến 2 con.
Và rõ ràng là tất cả mọi sự lo lắng là để dành cho đứa con.
Chúng tôi cứ hay đùa thế này ạ.
Ở nhà mình ốm thì cứ được từ từ.
Bố mẹ mình ốm mình cũng từ từ.
Nhưng mà trẻ con là đi khám ngay.
Rất là lo lắng, ai cũng thế thôi.
Thậm chí như Trung Quốc 6 người trông một, tức là ông bà nội, ông bà ngoại, bố mẹ trông một đứa trẻ.
Người lo lắng, cho nên là tất cả cái gì người này không dục thì người kia cũng dục.
Là nó hơi ho một tí, hơi sốt một tí là đi khám ngay lập tức.
Và nhiều lúc đi khám thì đông.
Và nhiều lúc thấy là bệnh lần này giống bệnh lần trước.
Cho nên là cái mà ngành y tế người ta sợ nhất, có nhiều sai lầm nhưng sợ nhất là lạm dụng thuốc.
Tức là đến một cái là dùng kháng sinh ngay.
Mà bác sĩ cho kháng sinh thì cũng cảm thấy an toàn cho mình.
Là vì sao? Là bởi vì có bệnh gì tôi cho kháng sinh dự phòng rồi.
Mà trung bình một đứa trẻ 4 6 lần, thế chả nhẽ một năm lại dùng đến 4 đến 6 lần kháng sinh à?
Nó vẫn kiểu như thế.
Thì vấn đề mà lạm dụng thuốc là một vấn đề cực kỳ lớn.
Cái vấn đề thứ hai nữa là nhiều lúc thì chúng ta lại chọn thuốc rất là bừa bãi ra hàng thuốc.
Là cái cô bán thuốc khuyến cáo cái gì.
Rồi là cái gì nữa? Lần trước bác sĩ cho cái đơn đấy là thấy khỏi.
Lần này cũng cầm nguyên cái đơn đấy, thậm chí là xin cái đơn hàng xóm.
Em vừa đi khám về, khỏi ngay.
Anh cứ chị con anh chị một cái đơn như thế này.
Và cứ dùng đi dùng lại.
Tình trạng kháng kháng sinh ở Việt Nam nó nhiều lắm, nhất là trẻ em.
Chưa có nước nào kinh khủng như Việt Nam là kháng sinh vừa mới ra xong 6 7 tháng sau lại kháng kháng sinh rồi.
Và chúng tôi làm bệnh viện là cực kỳ căng thẳng.
Đến lúc mà viêm phổi nặng, viêm xoang nặng là dùng thuốc mãi bệnh nhân trơ rồi không có gì nữa.
Thậm chí có những trẻ chưa dùng kháng sinh bao giờ cũng bị kháng, bởi vì cái chủng vi khuẩn để nó ra cộng đồng rồi, nó kháng kháng sinh rồi.
Thứ hai, những cái vấn đề rất đơn giản chúng ta hay khuyến cáo là rửa mũi để vệ sinh mũi họng này.
Nhưng mà chắc chắn là chỗ anh Cảnh có rất nhiều đứa trẻ là rửa mũi sai cũng thành viêm tai, thành những cái tốt thành những cái không tốt.
Nhưng nó rất đơn giản thôi, cái đấy rất đơn giản thôi, chúng ta như kiểu đánh răng hàng ngày rất là bình thường thôi.
Nhưng những cái làm sai đó thì lại gây những hậu quả cực kỳ là đáng tiếc, mà trong khi ý đồ rất là tốt.
Thế cho nên là những cái đấy thì chúng ta nên có một cái hướng dẫn của thầy thuốc.
Và tốt nhất là không nên tùy tiện nghe hàng xóm khuyên, rồi tùy tiện là nghe kinh nghiệm của những người trong cơ quan gì đó.
Hoặc là hoặc thậm chí ở chúng tôi cũng có một số trường hợp ví dụ này, chữa suy dinh dưỡng bằng gì ạ?
À, trong sản phẩm đấy có chì, ngộ độc chì một loạt mình phát hiện ra là điều trị những cái thuốc cam, tất cả những sản phẩm như thế.
Đông y là thuốc không có nguồn gốc rõ ràng, rồi là cứ nghe từ kinh nghiệm.
Nó rất là vấn đề mà chúng ta cần phải lưu ý trong cộng đồng về những sai lầm đáng tiếc xảy ra ở trẻ em.
Vâng, và chúng ta thấy là nhất là những bà mẹ thì rất hay truyền tai nhau về cách chữa.
Rồi con tôi như thế này, con bà kia thế kia, đúng không ạ? Lên mạng online
Uống cái thuốc đấy là lên cân ngay, uống thuốc đấy là cao ngay lập tức kiểu thế.
Một điều rất đáng cảnh báo với tất cả các bậc phụ huynh khi mà chăm sóc sức khỏe cho con trẻ mình.
Đó là những người trẻ em như vậy, nhưng mà người lớn thì.